một nhóm đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc vừa bị công an nguyễn tân châu tỉnh tây ninh tạm giữ
Đánh bạc và đánh bạc vừa bị công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ. 22 đối tượng bị bắt quả tang khi đang đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại ấp Tân Tây, xã Tân Hưng.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 232 triệu đồng, 8 xe máy cùng nhiều đồ vật liên quan khác.
Sòng bạc này do Trần Gia Phú móc nối với Nguyễn Hoàng Sa và Nguyễn Văn Giang đều ở huyện Tân Châu đứng ra tổ chức.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày 23 tháng 6 vừa qua, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Phạm Thị Thanh Trà đã ký quyết định số 758 QD BNV.
Về ban hành quy tắc ứng xử của cán bộ công chức viên chức người lao động thuộc bộ.
Trong đó có khá nhiều quy định về những điều không được làm, ví dụ như là mặc quần bò, áo kín đáo, váy dài quá đầu gối.
Không xẻ tà quá cao hay là không được mặc quần bò áo phông không có ve cổ.
Vâng ạ, quy tắc ứng xử này nhằm có thể nâng cao văn hóa công vụ, góp phần hình thành phong cách ứng xử.
Lề lối làm việc chuẩn mực của đội ngũ cán bộ công chức viên chức người lao động của bộ.
Đảm bảo tính chuyên nghiệp, liêm chính, trách nhiệm, năng động, minh bạch, hiệu quả trong hoạt động thực thi nhiệm vụ.
Và ngay sau khi được ban hành, thông tin này ngay lập tức cũng đã nhận được sự quan tâm của dư luận và sự chia sẻ của cộng đồng mạng.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi ngay sau đây.
Bộ Nội vụ yêu cầu cán bộ trong ngành phải có tư thế, tác phong, cử chỉ nghiêm túc, thái độ niềm nở.
Hòa nhã, khiêm tốn, lễ phép, tôn trọng người giao tiếp, sử dụng ngôn ngữ chuẩn mực, rõ ràng, mạch lạc.
Trong quá trình thực thi công vụ mà tiếp xúc trực tiếp hoặc bằng văn bản hành chính.
Qua các phương tiện thông tin như điện thoại, thư tín, qua mạng internet với tổ chức công dân.
Thì phải đảm bảo thông tin trao đổi đúng nội dung công việc.
Thực hiện bốn xin, bốn luôn: xin chào, xin lỗi, xin cảm ơn, xin phép.
Luôn mỉm cười, luôn nhẹ nhàng, luôn lắng nghe, luôn giúp đỡ.
Cộng đồng mạng nhiều ý kiến ủng hộ và cho rằng.
Việc ban hành quy tắc ứng xử của Bộ Nội vụ sẽ góp phần tạo nên một môi trường làm việc nghiêm túc, chính quy hơn.
Việc giải quyết các thủ tục đối với công dân, các tổ chức sẽ thuận lợi và hiệu quả hơn.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng thực ra đây không phải là một cách làm mới.
Ngay Bộ Nội vụ năm 2008 cũng đã ban hành quy tắc ứng xử của cán bộ, công chức, viên chức và người lao động làm việc.
Tuy nhiên, việc ban hành bộ quy tắc ứng xử trong giai đoạn hiện nay rất cần thiết vì sau một thời gian khá dài thực hiện từ năm 2008, chắc chắn sẽ có những điều chưa thực sự phù hợp với thực tiễn hiện nay.
Tôi ủng hộ cách làm của Bộ Nội vụ trong việc ban hành quy tắc ứng xử của cán bộ, công chức, viên chức và người lao động làm việc trong các cơ quan hành chính, đơn vị sự nghiệp thuộc Bộ Nội vụ.
Bộ Nội vụ là cơ quan cần phải làm gương trong việc xây dựng văn hóa công sở.
Nên trong bối cảnh chính phủ.
Mới đang có những hành động quyết liệt trong chấn chỉnh các hoạt động nói chung, thái độ, hành vi ứng xử của công chức, viên chức nói riêng, thì việc này lại càng đáng khuyến khích.
Khi quy tắc ứng xử được ban hành, đi cùng với đó luôn là những mục đích, những mong muốn mang tính tiến bộ, hướng tới sự hiệu quả, tốt đẹp hơn. Nhưng vấn đề quan trọng là hiện thực hóa quy tắc ứng xử.
Liên quan đến vấn đề trang phục của công chức, viên chức, người lao động khi đi làm, Bộ Nội vụ yêu cầu không được mặc quần bò, áo phông.
Không có ve cổ, váy dài quá đầu gối, không xẻ tà quá cao.
Đối với những quy định cụ thể này cũng có nhiều ý kiến khác nhau. Một số ý kiến thì cho rằng quy định này hơi cứng nhắc, khắt khe, chỉ cần không mặc đồ hở hang, phản cảm, trái với văn hóa công sở là được.
Một số khác thì cho rằng nếu đây là quy định áp dụng chung cho toàn xã hội thì có thể phải tranh cãi về tính phù hợp của nó.
Tuy nhiên, đây chỉ là áp dụng cho cán bộ công chức của Bộ Nội vụ.
Thì lại không có vấn đề.
vấn đề gì phải bàn cãi
Chúng ta không nên kỳ thị quần bò, quần nhung hay quần áo nâu.
Từ trước đến nay, với nhiều người mặc quần bò thể hiện sự năng động, tiện lợi.
Nếu có quy định về ăn mặc thì nên quy định mọi người không được mặc hở hang, phản cảm.
Chứ không nên ấn định riêng với quần bò, vì quần bò chỉ là chất vải mà thôi.
Mỗi cơ quan, tổ chức, đơn vị, cộng đồng hay thậm chí gia đình có thể có quy định riêng thể hiện văn hóa của chính mình.
Điều quan trọng là văn hóa ấy.
Phù hợp với bối cảnh, đặc thù công việc, được sự đồng tình ủng hộ của mọi người trong cộng đồng ấy.
Khi chúng ta ứng xử với văn hóa, chúng ta cần tôn trọng sự khác biệt, quyền văn hóa của mỗi người.
Trong đó có quyền quyết định về văn hóa của chính họ.
Miễn là những biểu hiện văn hóa ấy không đi ngược lại với giá trị của cộng đồng chung.
Gần đây, Bộ Thông tin và Truyền thông đã ban hành bộ quy tắc ứng xử trên môi trường mạng.
Và giờ đây, Bộ Nội vụ cũng ban hành quy tắc ứng xử của cán bộ, công chức.
Viên chức và người lao động của bộ mình.
Nhiều ý kiến của cộng đồng mạng cũng cho rằng đây là một xu thế chung để ứng phó với bối cảnh xã hội mới.
Nơi mà những tác động của xã hội, đặc biệt là từ môi trường mạng.
Đã có lúc khiến cho chúng ta mất định hướng trong hành vi ứng xử của mình.
Nếu như các bộ, ngành, lĩnh vực khác của đời sống xã hội cũng có được bộ quy tắc ứng xử của mình.
Đó cũng là điều nên làm để tất cả có thể điều tiết hành vi ứng xử cho cộng đồng mình.
Từ đó là cho toàn xã hội.
Tuy nhiên, cư dân mạng cũng cho rằng ban hành các quy tắc ứng xử là một chuyện.
Việc các quy định đó có thực sự trở thành nét văn hóa của công chức không lại là vấn đề khác.
Bởi những quy định về trang phục dễ dàng có thể thực hiện.
Nhưng những quy định liên quan tới văn hóa công vụ, ứng xử với nhân dân.
Thì cần nhiều hơn ở chính sự tự giác, ý thức, trách nhiệm của mỗi công chức.
Ý kiến của bạn như thế nào về quy tắc ứng xử của cán bộ, công chức, viên chức?
Vừa được Bộ Nội vụ ban hành.
Hãy chia sẻ và để lại bình luận trên fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, tuyến đường.

Và đây cũng là một trong những nguyên nhân gián tiếp thúc đẩy các hành vi vi phạm giao thông của người tham gia giao thông.
Tình trạng này đang diễn ra phổ biến tại nhiều tuyến đường, gây xung đột.
Và mất an toàn giao thông tại các điểm mở quay đầu xe.
Và phóng viên Câu chuyện giao thông đã có ghi nhận cụ thể ngay sau đây.
Song đã gặp phải không ít cản trở bởi tuyệt chiêu đi ngược chiều thâm hậu của các phương tiện xe máy.
Một xe, hai xe, cứ thế nối đuôi nhau, bất chấp nguy hiểm băng cắt qua đường.
Nếu ai không làm chủ tốc độ, va chạm chắc chắn sẽ xảy ra.
Tôi làm đây cũng lâu rồi nhưng mà cũng chứng kiến nhiều những người thiếu ý thức.
Tham gia giao thông thì đi ngược chiều vào những lối mở là gây tai nạn rất nhiều.
Khi có lực lượng chức năng ở đây thì họ đi rất đúng, họ không đi nhưng mà cứ vắng cái là lại tình trạng lại xảy ra.
Những người tham gia giao thông mà đi ngược chiều đấy thì tôi chứng kiến là để người ta đi đúng chiều.
Đi rất tốc độ rất cao, mà đường một chiều rộng, lúc vắng nên xảy ra tai nạn va chạm liên tục.
Mọi hoạt động giao thông muốn được thông thoáng thuận lợi khi và chỉ khi người dân tuân thủ luật an toàn giao thông.
Không phải nói quá khi cho rằng ít có nơi nào như Việt Nam.
Một bộ phận người điều khiển phương tiện xe máy.
Lại liều lĩnh phá bỏ hết quy tắc an toàn, phá bỏ luật lệ giao thông.
Cứ tiện là đi, cứ nhanh được là phóng, bất chấp đường cấm hay ngược chiều, cứ thế mà đánh cược số phận.
Để gián tiếp thúc đẩy hành vi đi ngược chiều của các phương tiện có nguyên nhân từ bất cập trên chính tuyến đường Nguyễn Trãi.
Dù được coi là giải pháp giải tỏa áp lực giao thông và mật độ phương tiện.
Song việc tồn tại quá nhiều điểm mở quay đầu đã khiến xung đột giao thông nghiêm trọng.
Nếu mà muốn giải quyết một cách triệt để vấn đề này thì cần phải mở ra những tuyến đường mới.
Song hành chia tải cho tuyến đường Nguyễn Trãi, cũng như là cần một số cái cầu vượt hoặc là hầm chui cắt ngang tuyến đường Nguyễn Trãi.
Nhưng tất cả những biện pháp này đều đòi hỏi cái nguồn vốn đầu tư cực kỳ lớn và thời gian thi công cũng rất là dài.
Phải tốn có thể từ 3 đến 5 năm chứ không thể giải quyết một sớm một chiều được.
Để ngăn chặn hành vi nguy hiểm đi ngược chiều.
Theo các chuyên gia giao thông, giải pháp hữu hiệu nhất vẫn là cưỡng chế, xử phạt thật nghiêm.
Và việc xử phạt cần được thực hiện thường xuyên và liên tục.
Có như vậy, dần dần mới hình thành được ý thức tuân thủ luật lệ giao thông cho người dân.
Ý thức của người dân không thể ngày một, ngày hai mà hình thành được.
Ngay cả Nhật Bản là đất nước mà chúng ta rất là kính nể về cái mức độ nghiêm túc tuân thủ luật lệ.
Thì thật ra 50 năm trước người ta cũng hỗn loạn giống như Việt Nam chúng ta vậy.
Nhưng nhờ cái quá trình tuyên truyền cũng như là xử phạt rất là bền bỉ và nghiêm túc trong hàng chục năm trời.
Thì dần dần mới định hình được cái thói quen và cái ý thức, nâng cao được cái ý thức tuân thủ pháp luật cho người dân.
Tôi nghĩ giải pháp duy nhất đó là cưỡng chế và xử phạt một cách nghiêm khắc, liên tục, thường xuyên.
Có thể thấy, ngoài việc ý thức chấp hành kém của người tham gia giao thông.
Thì trong suốt một thời gian dài, công tác tổ chức giao thông tại tuyến đường Nguyễn Trãi vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Và tai nạn giao thông rất dễ xảy ra khi mà hành vi như thế này vẫn tồn tại.
Thưa quý vị và các bạn, trong tiểu mục cư dân mạng thì chúng ta đã cùng theo dõi những ý kiến của cộng đồng mạng.
Trước quyết định số 758 QD BNV của Bộ Nội vụ ban hành quy tắc ứng xử của cán bộ công chức viên chức người lao động của Bộ Nội vụ.
Và có thể thấy rằng nhiều ý kiến dư luận bày tỏ sự đồng thuận cao với những quy định rất cụ thể này.
Tuy nhiên thì việc triển khai trong thực tiễn như thế nào, quá trình giám sát kiểm tra việc thực hiện các quy định này có thực sự nghiêm túc hay không?
Thì đây có lẽ không phải là câu hỏi chỉ dành riêng cho Bộ Nội vụ mà dành cho cả các bộ ngành nói chung.
Khi mà các bộ ngành đều có những quy tắc ứng xử riêng.
Và cùng bàn luận trả lời cho câu hỏi này thì góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay đã mời tới trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình.
Nguyên Giám đốc Trung tâm Điều tra Dư luận Xã hội, Viện Xã hội học Việt Nam.
Xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và thưa ông, qua theo dõi trong tiểu mục cư dân mạng vừa rồi thì ông đã thấy là cư dân mạng đã có rất là nhiều những cái ý kiến khác nhau.
Cơ bản là đồng tình với lại những cái quy định trong bộ ứng xử của Bộ Nội vụ. Vậy thì ý kiến của ông là như thế nào ạ?
Trước tiên thì tôi thấy là việc có ý kiến xung quanh một cái văn bản, một cái bản quy ước nào đó đối với chúng ta bây giờ dường như là chuyện hết sức bình thường.
Người ta có thể cho rất nhiều ý kiến và ý kiến trái chiều, thuận chiều cũng có.
Nhưng đúng như chị nói đấy, chúng tôi thấy rằng là tuyệt đại bộ phận là ý kiến tán đồng, chia sẻ.
Thêm nữa thì tôi thấy một điều, tức là dường những ý kiến mà không tán đồng, không đồng thuận cao cũng chỉ dừng lại ở khía cạnh về phương diện trang phục.
Chứ còn những cái nội dung có tính chất cốt lõi của bản quy ước này thì người ta cũng không có điều.
Không có ý kiến gì, cũng không có.
Phản ứng, không có thêm thắt.
Vậy thì theo ông thì vì sao mà Bộ Nội vụ lại đưa ra những cái quy định mới này?
Bởi vì là không phải là trước đây Bộ Nội vụ chưa có những cái quy định về những cái nguyên tắc ứng xử của cán bộ công chức viên chức và người lao động, đúng không ạ?
Vâng, trước tiên thì chúng ta hãy nhìn vào cái bản quy ước kỳ này thì chúng ta thấy đấy là bản quy ước đầy đủ.
Có thể gọi vui gọi là tròn vành rõ chữ, khoa học, được bố trí lớp lang đầy đủ.
Và có tính chất là rất là chuyên nghiệp.
Sở dĩ chúng tôi nói như vậy bởi lẽ là không phải đến bây giờ mới có những văn bản thành văn.
Hoặc thậm chí những văn bản không thành văn để quy định về chế độ, nhiệm vụ, tác nghiệp của công chức viên chức.
Cũng như các viên chức và người lao động của không cứ là Bộ Nội vụ còn của các bộ ngành, các cơ quan khác.
Nữa, ngay cả các viện nghiên cứu như chúng tôi khi cũng có những cái quy chế công vụ trong đó cũng miêu tả.
Cái vị trí việc làm với những yêu cầu đi kèm.
Thế thì như vậy thì rõ ràng rằng là lần này thì chúng ta được đối diện, được nghiên cứu.
Được trông thấy một cái bản quy ước đầy đủ, rõ ràng, được cụ thể hóa.
Trong đó quy chiếu rõ ràng các cái mục là nào là trang phục, nào là tác phong, lề lối.
Nơi làm việc của cán bộ công chức viên chức và người lao động.
Thậm chí quy định đến cả mối quan hệ lao động, rồi cái thể hiện của người công chức viên chức đó trong môi trường.
Cộng đồng xã hội cũng như ở gia đình, có nghĩa là rất là toàn diện.
Thế thì vì sao mà đặt ra cái câu chuyện đó?
Chúng tôi nghĩ rằng là trước tiên đấy là cái nhu cầu về điển lệ hóa.
Quy chế hóa những vấn đề là mô tả vị trí việc làm cũng như những cái yêu cầu có tính chất là mục tiêu định hướng.
Xuyên suốt của cái công việc của người công chức viên chức.
Đấy là một cái nhu cầu có tính chất thường xuyên.
Phần nào đó nữa chúng tôi cũng nghĩ rằng là.
Với những lùm xùm gần đây, trong thời gian gần đây chúng ta đã thấy rằng những hành xử của nhân viên này.
Hay của cái người nhà nước nọ ở những cái môi trường xã hội, ở công sở, ở cơ quan cũng đã dấy lên những cái mối quan ngại của xã hội.
Cái điểm tiếp theo nữa chúng tôi nghĩ là đây là một cái yêu cầu của sự phát triển.
Và tôi xin được mạnh dạn nói thêm là dường như nó rất là ăn nhập với cái tinh thần mới đây nhất của Thủ tướng Chính phủ.
Phạm Minh Chính đã nhiều lần nhấn mạnh rằng là bây giờ là chúng ta phải.
Người công chức viên chức, cái bộ máy của chúng ta là phải làm việc thật.
Phải nói tiếng nói thật.
Nào là không được nói khó, không được nói không, vân vân và vân vân.
Tức là một cái ý chí đổi mới thực sự.
Cái bộ máy đó phát triển theo cái hướng là gần dân hơn.
Vì dân hơn, rõ ràng hơn bằng những cái tiêu chí cụ thể.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Nhưng mà đây nó vẫn là một cái nhu cầu có tính chất thường xuyên.
Và đặt một cái yêu cầu mang tính chất phát triển trong cái thời kỳ mới.
Như chúng ta đã thấy rằng là trong bối cảnh hiện nay là môi trường mạng.
Môi trường những cái xã hội quá trình phát triển.
Có những cái phức tạp nảy sinh.
Thành ra đây là một cái điều kiện, là một cái dịp để người ta điển lệ hóa.
Quy chế hóa một cách chính thức, bài bản và chuyên nghiệp.
Tuy nhiên thì tôi cũng có một cái thắc mắc, đó là như ông vừa nói.
Rõ ràng là mỗi bộ ngành thì chúng ta đều đưa ra những cái bộ quy tắc ứng xử.
Những cái quy chuẩn riêng.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể áp dụng được một cách phù hợp?
Với những cái quy định chung cho cán bộ công chức viên chức và người lao động.
Đã có những cái quy định cụ thể đấy rồi.
Và làm sao mà nó không đưa ra những cái tiêu chí quá là khắt khe.
Hoặc là khiên cưỡng đối với lại cán bộ công chức viên chức và người lao động?
Tôi cho rằng là không loại trừ là do cái môi trường công tác.
Do cái vị thế của mỗi cơ quan có thể.
Có những yêu cầu đặc thù, có những đòi hỏi đặc thù.
Nhưng chuyện đó tôi cho là không nhiều lắm.
Chẳng hạn như đối với những cái cơ quan thuộc khu vực hành pháp.
Mà dính đến kiểm sát, dính đến thanh tra.
Người ta có thể có những yêu cầu đặc biệt hơn về mặt sắc phục.
Về mặt những ký tín hiệu để cho kể cả người trong đội ngũ.
Cũng như người ở ngoài môi trường xã hội người ta nhận biết.
Chứ còn về đại thể chúng tôi nghĩ rằng là.
Không có những xung đột, không có những mâu thuẫn gì đáng kể.
Khi mà thực hiện những cái quy ước loại này.
Khi đưa vào vận dụng trong cái hệ thống các cái cơ quan công quyền.
Mà cụ thể ở đây là cái quy ước của văn bản nội vụ.
Chúng tôi nghĩ rằng là cái văn bản này hoàn toàn có thể được áp dụng.
Ở một số các cơ quan đơn vị các bộ ngành khác mà không có gì vướng mắc.
Và tôi cũng chia sẻ rằng là sẽ không được phép để đặt ra những cái gì.
Nó khiên cưỡng, những gì đòi hỏi hết sức là độc đáo, dị biệt.
Đến mức là người ta khó làm.
Và điểm lại thấy rằng ở đây cũng không có gì ghê gớm cả.
Chẳng hạn như là người ta chỉ đòi hỏi phải ăn mặc quần áo trang nghiêm.
Không mặc những đồ sử dụng mà thường người ta chỉ sử dụng khi đi du lịch.
Khi đi giao tiếp bình thường ngoài xã hội.
Chúng ta hãy nhìn xem chẳng hạn như câu chuyện là.
Khi chụp ảnh chứng minh hay làm ảnh hộ chiếu hay bất cứ một cái gì đấy.
Cơ quan chức năng vẫn đòi hỏi là không được mặc áo ba lỗ.
Không được mặc áo phông mà không có cổ chẳng hạn.
Thì rõ ràng những cái điều đó là không hề khó thực hiện.
Vân vân. Và như vậy chúng tôi chia sẻ rằng là đúng là không có những cái quy định.
Chéo nghe gì để cho công chức, viên chức và cán bộ.
Cũng như người lao động của cái đơn vị bộ ngành này khó thực hiện.
đến mức dường như không thể thực hiện được

rõ ràng là đều có những cái quy định rất rất là khó thực hiện đến mức dường như không thể thực hiện được

Thì cái việc mà ý thức chấp hành.
Của mỗi cán bộ công chức viên chức.
Là đương nhiên rồi. Tuy nhiên thì làm.
Thế nào để thực hiện một cách hiệu quả thì có lẽ.
Là chúng ta phải bàn đến cái câu chuyện kiểm tra.
Giám sát. Vậy thì theo ông thì.
Chúng ta nói gì về vấn đề này ạ?
Chúng tôi nghĩ là làm bất cứ việc gì.
Cũng đều phải có quá trình giám sát.
Kiểm tra và có đánh giá.
Thậm chí là để rút kinh nghiệm.
Để làm cho nó tốt hơn. Thì đương nhiên.
Ở những vấn đề này cũng đặt ra.
Đối với những cái quan đơn vị.
Kiểu này thì cái hệ thống giám sát.
Nó vận hành ngay trong đội ngũ.
Của những người thực hành cái nhiệm vụ đó.
Theo thể thức.
Kể cả đối với cấp trên cấp dưới.
Chúng ta có thể thấy rằng là phải tôn trọng.
Cái trật tự hành chính chẳng hạn. Và như vậy.
Là cấp trên đánh giá cái chất lượng.
Hoạt động cách thể hiện ra bên ngoài.
Của cấp dưới. Bên cạnh.
Đó là còn có các tổ chức, các cơ quan.
Các đoàn thể có liên quan.
Các tổ chức quần chúng ngay trong nội bộ.
Các đơn vị đó cũng có điều kiện.
Để nói lên tiếng nói đó. Và.
Tiếp theo chúng tôi nghĩ rằng là một cái điều.
Thiết tưởng là rất là quan trọng, đó là.
Còn sự kiểm tra.
Nhìn nhận, cảm nhận.
Của quần chúng nhân dân.
Ở ngoài xã hội như cộng đồng người ta.
Có thể phát hiện ra và kiến nghị.
Và cơ quan có trách nhiệm.
Và cái quan trọng là chính trong.
Cái bộ máy của đơn vị.
Như thế này là phải có cái chuyện.
Đánh giá thường xuyên.
Và thậm chí phải hình thành.
Nên những tiêu chí tiêu chuẩn.
Cụ thể hơn nữa trong.
Quá trình xem xét, đánh giá.
Và gắn nó với.
Các thể thức thi đua khen thưởng.
Nhưng mà tôi cũng mở ngoặc đơn nói thêm rằng là.
Đó là những vấn đề có tính chất hình thức.
Chứ còn ở đây thì cái thức.
Đo cuối cùng đó là chất lượng.
Công tác nó được.
Nâng lên qua quá trình thực hiện.
Một cách nghiêm túc, đầy đủ.
Và thực hiện với một sự tự giác cao độ.
Có nghĩa là giống như một niềm vui khi người ta.
Thực hành công việc.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Rằng cái thước đo cuối cùng.
Cũng chính là cái sự cảm nhận, sự hài lòng.
Của người dân đối với cái cách ứng xử của mỗi cán bộ.
Công chức viên chức trong công việc của mình, đúng không ạ?
Và một lần nữa thì xin cảm ơn.
Ông Trịnh Hòa Bình đã dành thời gian.
Cho truyền hình Công an Nhân dân và chương trình.
An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với các nội dung.
đáng chú ý khác